Sau hơn một tuần xét xử vụ án sai phạm liên quan đến việc bán quyền thu phí đường cao tốc Tp Hcm Trung Lương.
Hôm nay, 22 tháng 12, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tiến hành tuyên án đối với 20 bị cáo.
Hội đồng xét xử khẳng định hành vi của 20 bị cáo vì động cơ cá nhân mà đã cố ý làm trái quy định về quản lý tài sản nhà nước.
Gây thất thoát số tiền lớn, làm mất lòng tin trong nhân dân.
Tòa cho rằng bị cáo Đinh La Thăng đã vi phạm nhiều quy định pháp luật, tạo điều kiện để Đinh Ngọc Hệ tức Út Chọc thực hiện hành vi gian dối chiếm đoạt tài sản.
Buộc Đinh La Thăng phải chịu trách nhiệm chính trong vụ án, tuyên phạt 10 năm tù về tội vi phạm quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Tổng hợp hình phạt với bản án trước là 30 năm tù.
Cựu Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Hồng Trường nhận án 4 năm 6 tháng tù.
Bị cáo Đinh Ngọc Hệ nhận án trung thân cho hai tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và lợi dụng chức vụ quyền hạn gây ảnh hưởng đối với người khác để trục lợi.